Bệnh viện 103 Học viện Quân y vừa thực hiện thành công ca ghép phổi, lấy phổi từ hai người cho sống đã cứu bệnh nhi 7 tuổi thoát khỏi cái chết vì căn bệnh giãn phế quản bẩm sinh khiến suy hô hấp trầm trọng. Đây cũng là ca ghép phổi đầu tiên tại Việt Nam.
Ca ghép phổi đầu tiên được thực hiện trên bệnh nhi 7 tuổi, quê tại tỉnh Hà Giang. Bệnh nhân mắc bệnh giãn phế quản phổi bẩm sinh, tổn thương cả hai bên phổi, biến chứng tim và sức khỏe suy kiệt dần.
Ghép phổi là cơ hội duy nhất để cứu sống bệnh nhi này. Các bác sĩ tại Bệnh viện 103 Học viện Quân y đã quyết định ghép phổi cho bệnh nhi này từ nguồn tạng sống là bố và bác ruột của bệnh nhân.
Ca mổ đã diễn ra hơn 10 tiếng đồng hồ trong ngày 21 tháng 2.
Có thể nói là ca mổ cũng đã thành công. Hai người cho phổi là người bố và bác ruột thì rất là tốt, sức khỏe rất là tốt.
Bây giờ như chị biết là đã có thể ngồi nói chuyện, cười nói được bình thường. Thế còn cháu mà nhận phổi thì hiện nay sức khỏe cũng tốt.
Các kết quả theo phim chụp X quang thì ngày hôm qua và ngày hôm nay tiến triển cũng đang tốt lên. Mọi thứ thì chúng tôi đang kiểm soát được và đang tiếp tục điều trị tích cực.
Theo các bác sĩ, ghép phổi là một trong những kỹ thuật rất khó. Thành công của ca ghép là chọn phổi khỏe.
Trong ca ghép này, tỷ lệ hòa hợp rất cao. Các bác sĩ đã cắt lấy thùy phổi dưới của người tặng để thay thế cho cả hai lá phổi của trẻ.
Trong quá trình phẫu thuật, chuyên gia Nhật Bản Oto Takahiro, giám đốc Bệnh viện Đại học Okayama và các bác sĩ Việt Nam đã phối hợp đồng bộ ăn ý.
Tiền một lúc là chúng tôi phải có 3 bàn mổ. Đầu tiên lên là những người cho tạng thứ nhất lên, chúng tôi phải mổ để chuẩn bị để bộc lộ, chuẩn bị lấy một cái phần phổi đấy.
Rồi lại bắt đầu đưa người cho thứ hai lên, cũng lại chuẩn bị như thế, và bắt đầu đưa người nhận lên. Và cái ba cái đó là luôn luôn phải con thoi với nhau.
Chúng tôi với giáo sư Otto là phải con thoi với nhau để tính xem là chỗ này là có vừa kích thước cái chỗ này hay không, nên lấy từ chỗ nào chỗ nào. Vì thế là cái hoạt động nó rất là phải nhuần nhuyễn với nhau.
Đây là một ca ghép mang tính lịch sử với ngành phẫu thuật ghép phổi. Nó sẽ mở ra cơ hội điều trị cho nhiều bệnh nhân.
Trước đó, bác sĩ Nhật Bản và Việt Nam phối hợp rất chặt chẽ, đặc biệt trong ca phẫu thuật này. Phổi là một tạng yếu và dễ nhiễm khuẩn hơn so với các tạng khác.
Vì vậy sau khi ghép phải dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Duy trì điều này và giúp bệnh nhân không bị nhiễm khuẩn, nên ghép phổi khó khăn hơn rất nhiều so với ghép các tạng khác.
Ca ghép phổi đầu tiên được thực hiện từ người cho sống đã thành công, mở ra nhiều cơ hội đối với những người mắc bệnh mãn tính như xơ phổi, giãn phế quản phổi, phổi tắc nghẽn mãn tính.